Tảng, tích cực đấu tranh vì mục tiêu giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp, vì độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, xây dựng tinh thần đoàn kết quốc tế trong sáng trên cơ sở bình đẳng, tôn trọng, độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và đều hướng đến mục tiêu vì hòa bình, độc lập dân chủ, tiến bộ xã hội.
Và những bài học kinh nghiệm ấy thì vẫn vẹn nguyên giá trị, tiếp tục được Đảng, Nhà nước ta chất lọc, vận dụng sáng tạo trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Nằm trong chuỗi hoạt động sinh hoạt chính trị về nguồn đầy ý nghĩa trên địa bàn tỉnh Điện Biên, sáng sớm ngày hôm qua, đoàn công tác Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đến thăm, gặp mặt, tặng quà tại huyện Mường Nhé, một trong những huyện khó khăn nhất của cả nước ở miền cực Tây của Tổ quốc.
Và đây là năm thứ 6 hoạt động ý nghĩa này được triển khai ở các địa bàn trên cả nước. Chương trình có sự tham gia của Bệnh viện Mắt Hà Đông, Hà Nội. Mỗi năm thì chúng tôi chọn một địa điểm.

Trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Đoàn cũng đã trao tặng nhiều phần quà đến tập thể công an huyện Mường Nhé, tập thể cán bộ chiến sĩ công an 11 xã trên địa bàn huyện và các cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn công tác còn trao 10 triệu đồng cho trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trần Văn Thọ và 650 bộ quần áo cho các em học sinh nhà trường.
Qua các hoạt động thì mong muốn của đoàn mong muốn tuy vật chất nó nhỏ bé nhưng góp phần.
Công an huyện cố gắng góp phần đảm bảo cái an ninh trật tự.
Những cái hoạt động mà tri ân đối với những cái người có công với cách mạng, rồi với những cái người.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với Bệnh viện Mắt Hà Đông, Hà Nội, Công an tỉnh Điện Biên tiến hành khảo sát các địa điểm trên địa bàn tỉnh để tổ chức khám sàng lọc và mổ mắt từ thiện trên địa bàn.
Dự kiến trong tháng 5, các y bác sĩ Bệnh viện Mắt Hà Đông Hà Nội sẽ tổ chức khám sàng lọc và mổ mắt từ thiện cho các đối tượng chính sách, những người có hoàn cảnh khó khăn, vùng sâu, vùng xa, thân nhân và cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Điện Biên.

Công an phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn đã trích một ngày lương để tặng 1 tấn gạo cho các hộ gia đình khó khăn trên địa bàn, đồng thời tặng khẩu trang, nước sát khuẩn cho bà con nhân dân phòng dịch.
Với các hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, những hộ có người già yếu bệnh tật, mỗi cán bộ chiến sĩ còn hỗ trợ thêm mỗi gia đình 200.000 đồng.
Bên cạnh đó, công an phường tham gia tích cực vào tổ công tác của chính quyền địa phương trong việc xác định các hộ khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 để nhận sự hỗ trợ của nhà nước.